Đối với 4 đối tượng của cả hai nhóm. Thông tin mới về vụ đối tượng ngáo đá lấy xe cấp cứu bệnh viện gây náo loạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Lâm Hoàng Nhu, 37 tuổi, trú tại tỉnh Bình Phước, điều tra về các hành vi gồm cướp tài sản, hủy hoại, cố ý làm hư hỏng tài sản, gây rối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ. Đối tượng Sùng Xeo Thái vừa bị công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai bắt quả tang.
Khi đang điều khiển xe mô tô trên tuyến quốc lộ 70 cùng một bọc ni lông chứa 600 viên nén màu hồng và xanh.
Thái khai nhận đang vận chuyển thuê số ma túy trên cho một người không rõ tên tuổi với số tiền công là 1 triệu đồng.
Liên quan đến vụ vận chuyển qua biên giới hơn 1,1 kg vàng, 4,8 gam bạc, ước tính trị giá khoảng 1,2 tỷ đồng, đồn biên phòng cửa khẩu quốc.
Bộ đội Biên phòng An Giang cho biết, đơn vị đang phối hợp với các lực lượng chức năng có liên quan hoàn chỉnh hồ sơ, thủ tục để khởi tố vụ án.
Thưa quý vị, những ngày qua thông tin về việc tăng học phí đã nhận được sự quan tâm rất nhiều của dư luận.
Tuy nhiên, nhiều người còn bất ngờ hơn khi mà Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hà Nội đã công bố khảo sát có tới 72% người được hỏi.
Đồng tình với việc tăng mức học phí các bậc học từ năm 2022 năm 2023.
Thêm vào đó thì giá xăng tăng đang ở mức cao, kéo theo chi phí sinh hoạt của người dân đội lên đáng kể.
Vì vậy, trước con số là 72% người dân đồng ý với việc tăng học phí, cư dân mạng cho rằng con số này là không phù hợp với tâm lý chung.
Cụ thể, theo số liệu Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội công bố, có trên 74.602 ý kiến của cha mẹ có con học tại cơ sở giáo dục công lập.
Và cán bộ giáo viên ở những trường này tham gia góp ý bằng phiếu về mức thu học phí năm học hai nghìn hai mươi.
Kết quả hơn 73.700 người đồng ý với dự kiến mức thu học phí, chiếm hơn 72%, hơn 20.000 ý kiến không đồng tình, chiếm 27%.
Kết quả lấy ý kiến này được các phòng giáo dục, các trường công lập thực hiện.
Tôi e ngại kết quả khảo sát chưa thật sự chính xác.
Ở đây, tổng số phiếu dù lớn nhưng lại khảo sát nhiều đối tượng.
Trong đó có cả cán bộ giáo viên thì sẽ dẫn tới số liệu không chính xác.
Thực chất, cơ quan khảo sát phải lấy tỷ lệ của phụ huynh, người chịu tác động trực tiếp mới chuẩn.
Giai đoạn này cái gì cũng tăng giá, tôi đi chợ mà như mất cắp.
Là một phụ huynh có hai con đi học, giờ học phí tăng gấp đôi, tôi không biết phải xoay sở như thế nào.
Việc điều tra xã hội học phải được thực hiện bài bản, khoa học và có số liệu phân tích cụ thể.
Không thể để chung chung bao nhiêu phần trăm đồng ý.
Tôi cũng không đồng ý tăng học phí.
Tôi kiến nghị cắt giảm một số loại sách giáo khoa không cần thiết, giảm chi phí mua sách giáo khoa.
Sách giáo khoa có thể dùng một bộ cho 5 năm, sau đó mới thay đổi cải tiến.
Tuy nhiên, bên cạnh những ý kiến hoài nghi phản đối về kết quả thăm dò.
Thì cũng có không ít cư dân mạng cho rằng nếu việc tăng học phí giúp nâng cao chất lượng giáo dục cũng là điều nên làm.
Bởi thực chất, mức đóng học phí các trường công lập hiện nay không phải là quá cao.
Vấn đề khiến nhiều phụ huynh lo ngại đó là các khoản đóng góp ngoài học phí.
Học phí không hề đắt, đắt ở đây là các khoản đóng góp, các khoản chi thêm.
Tăng phí không sai nhưng cần phải minh bạch và thống nhất các khoản học phí khác đi kèm.
Học phí chỉ bằng một góc phụ thu khác, cắt bớt phụ thu thì tăng học phí gấp 3 lần phụ huynh vẫn cười.
Gánh nặng với phụ huynh bây giờ chủ yếu là các khoản không phải là học phí.
Tôi đồng ý tăng học phí để nâng cao chất lượng giáo dục.
Tiền học phí tiểu học hiện nay là 155.000 một tháng ở khu vực thành thị.
Một lớp có khoảng 40 bạn thì thu được khoảng 6 triệu, chắc chỉ đủ tiền trả tiền điện điều hòa cho lớp.
Chia sẻ về vấn đề này, theo ông Nguyễn Tùng Lâm, Chủ tịch Hội Tâm lý Giáo dục Hà Nội.
Người trực tiếp tham gia góp ý tại hội nghị phản biện xã hội đối với dự thảo nghị quyết của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Về mức thu học phí của cơ sở giáo dục mầm non, giáo dục phổ thông công lập năm học 2022-2023 cho biết.
Để biết con số chính xác người dân đồng ý tăng học phí.
Những người được hỏi phải là phụ huynh có con học tại cơ sở giáo dục công lập trên cả các vùng thành thị, nông thôn, miền núi.
Ở đây, tổng số phiếu dù lớn nhưng lại khảo sát nhiều đối tượng, trong đó có cả cán bộ giáo viên thì sẽ dẫn tới số liệu không chính xác.
Thực chất cơ quan khảo sát phải lấy tỷ lệ của phụ huynh, người chịu tác động trực tiếp mới chuẩn.
Đồng tình với phương án này, nhiều phụ huynh cho rằng các đơn vị chức năng cần tiến hành khảo sát rộng rãi hơn.
Khảo sát đúng đối tượng và có thể tiến hành khảo sát trực tuyến.
Công và những tiện ích của căn cước công dân để tránh tình trạng khai tràn lan không chính xác.
Tuy nhiên, vấn đề được nhiều cư dân mạng chia sẻ nhất hiện nay đó là chất lượng giáo dục.
Tiền học phí bỏ ra phải tương xứng với chất lượng giáo dục học tập.
Đồng thời, nếu tăng học phí thì cần cắt giảm các khoản phụ thu khác.
Phải tính toán làm sao để giảm mức tối đa gánh nặng lên vai người dân.
Thưa quý vị, trong những ngày này, thủ đô Hà Nội đang trải qua đợt nắng nóng gay gắt.
Nhiệt độ đo được trong lều khí tượng có thời điểm là 39 độ C.
Nhưng nếu đo thực tế trên mặt đường thì con số này chắc chắn sẽ cao hơn cả chục độ.
Với sức nóng như vậy cộng với tình trạng mặt trời chói chang thì bất cứ ai phải hoạt động ngoài trời.
Hay là di chuyển trên đường đều cảm thấy rất là mệt mỏi.
Mà có lẽ là cũng không chỉ vào ban ngày đâu ạ, cả vào ban đêm cũng cảm nhận được không khí ngột ngạt đến khó chịu.
Vâng, thế nhưng mà trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt ấy thì chúng ta vẫn luôn nhìn thấy hình ảnh.
Của những chiến sĩ cảnh sát giao thông không quản ngại nắng mưa.
Kiên trì thực hiện nhiệm vụ đảm bảo giao thông được thông suốt trong bất cứ tình huống nào.
Và đó cũng chính là câu chuyện giao thông của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt như hiện nay.
Nhiệt độ lúc này chúng tôi nhận thấy có thể lên đến hơn 40 độ C.
Thì nhiều công việc.
Ví dụ như người nông dân đã phải xuống đồng vào lúc nửa đêm.
Hay là công nhân thì cũng điều chỉnh giờ làm việc để tránh tia cực tím.
Thế nhưng với lực lượng cảnh sát giao thông, họ không có sự lựa chọn về múi giờ.
Mà họ chỉ có một lựa chọn, đó là đảm bảo cho an toàn giao thông được thông suốt.
Ngã tư Trần Duy Hưng, Phạm Hùng, nút giao trọng điểm với lưu lượng phương tiện tham gia giao thông rất lớn.
Tại đây, chỉ một vụ va chạm nhỏ cũng dẫn đến tình trạng ùn tắc kéo dài.
Chính vì vậy.
Tại ngã tư này, không lúc nào vắng bóng áo vàng của các chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Việc thực hiện nhiệm vụ luôn đối mặt với thách thức từ ánh nắng mặt trời chói chang.
Từ hơi nóng của mặt đường nhựa và từ chính áp lực của các phương tiện giao thông. Đối với cả cái thời tiết trong cái mùa hè như này thì ngoài cái việc là ánh nắng mặt trời thì cái nhiệt độ ở mặt đường nhựa người ta nó phả lên cũng rất là nóng.
Nhưng mà công việc anh em ra ngoài đường thì vẫn phải hoàn thành tốt.
Ngoài ra đấy nữa là đối với cái ngã tư Phạm Hùng giao với Trần Duy Hưng này.
Nó rất hay xảy ra những cái tình huống giao thông phức tạp.
Thế nên là anh em lúc nào cũng phải không quản thời tiết, lúc nào cũng phải sẵn sàng để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Lưng áo ướt đẫm mồ hôi, làn da sạm nắng.
Đó là hình ảnh của các chiến sĩ cảnh sát giao thông thủ đô đang căng mình.
Làm nhiệm vụ tại các tuyến đường và nút giao thông trọng điểm.
Với cái điều kiện nắng nóng này thì bản thân mình là những người đi đường mình đã thấy vất vả rồi.
Với những đồng chí cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ thì mình nghĩ là cái công việc này sẽ vất vả hơn rất là nhiều.
Và quan trọng là họ còn có những cái áp lực, ví dụ như là áp lực về giao thông.
Rồi là điều tiết làm sao để cho hợp lý.
Với cái thời tiết oi bức như thế này thì thực sự nó cũng là một trở ngại đối với công việc của các chiến sĩ.
Thì các anh làm việc ở dưới này thì rất là nóng và mệt.
Với cả cái áp lực giao thông nó rất là đông đúc này nữa thì rất là khó khăn.
Tâm lý chung của người dân khi tham gia giao thông dưới thời tiết nắng nóng đỉnh điểm như thế này.
Đó là làm sao để việc di chuyển được nhanh nhất.
Do vậy, thường xảy ra tình trạng các phương tiện lấn làn, chen lấn, vượt đèn tín hiệu.
Tại khu vực ngã ba, ngã tư.
Ngoài ra, trong các trường hợp nếu có xảy ra va chạm.
Các chủ phương tiện sẽ rất dễ nổi nóng, dẫn đến mâu thuẫn, ẩu đả.
Bởi ai cũng cảm thấy bức bối dưới cái nắng nóng gay gắt.
Đối với cái thời tiết nắng nóng như này thì người dân người ta sẽ có một cái tâm lý chung.
Đấy là sẽ cố gắng tranh thủ để cướp đèn đi nhanh.
Ngoài ra đến nữa thì khi mà dừng chờ đèn đỏ thì cũng sẽ đứng ở vị trí bóng râm.
Không đúng với cả vạch dừng chờ của tại ngã.
Tư, thế nên là cũng rất dễ xảy ra những cái vấn đề là va chạm giao thông.
Và người dân thì thời tiết nắng nóng người ta cũng sẽ sử dụng rất nhiều những cái biện pháp như là áo chống nắng hay là kính râm.
Nên là cũng không thể quan sát được như cái thời tiết bình thường.
Cũng là cái nguy cơ tiềm ẩn để xảy ra va chạm giao thông.
Chúng tôi có những lời khuyên dành cho các người dân khi tham gia giao thông qua điều kiện thời tiết nắng nóng như thế này.
Là chúng ta luôn luôn bổ sung nước đầy đủ.
Vì đã có những cái trường hợp mà ở đây các bạn đã ngất xỉu khi tham gia ngoài đường rồi.
Chúng tôi phải đưa vào đây để.
Tiếp nước cho các bạn ấy.
Nên là điều kiện thời tiết khắc nghiệt này thì các bạn.
Những người dân tốt nhất là nên đảm bảo sức khỏe cho mình.
An toàn để lưu thông ngoài đường một cách thông suốt nhất.
Sự chia sẻ, động viên của người tham gia giao thông với những áp lực mà mỗi chiến sĩ cảnh sát giao thông đang phải đối mặt trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt như thế này.
Chính là từ những hành động hãy tham gia giao thông đúng luật và có văn hóa.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây, câu chuyện thiếu thuốc, vật tư y tế tại nhiều cơ sở khám chữa bệnh và các bệnh viện công trên cả nước đang được dư luận đặc biệt quan tâm.
Và trước thực trạng này, mới đây tại cuộc họp thường trực chính phủ với các đơn vị về giải pháp cung ứng thuốc.
Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu ngành y tế ra soát quy định để khẩn trương khắc phục, tránh tâm lý sợ sai, không dám làm.
Vậy điểm nghẽn của vấn đề thiếu hụt vật tư y tế là do đâu và cần phải tháo gỡ vướng mắc như thế nào?
Trong một góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi với khách mời là Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Thị An, đại biểu Quốc hội khóa 13 để cùng lắng nghe những chia sẻ về nội dung này.
Vâng, xin kính chào khán giả của đài truyền hình ANTV.
Thưa bà, trong thời gian qua cũng như là trên các trang mạng xã hội thì chúng ta thấy có rất nhiều ý kiến từ phía người dân khi họ phản ánh rằng khi tới các cơ sở khám chữa bệnh.
Thì nhận được những cái thông báo như là thiếu hóa chất để xét nghiệm, hoặc thậm chí là có trường hợp là được chỉ định để phẫu thuật thì lại bị hoãn lại.
Có khi phải đến 2 đến 4 tháng bởi vì là thiếu những vật tư y tế để phục vụ cho công tác phẫu thuật. Bà có thể chia sẻ đôi chút quan điểm về câu chuyện này ạ? Vâng.
Tôi cũng có theo dõi các phương tiện thông tin đại chúng và cũng qua những người thân mà đi bệnh viện để thấy đây vấn đề thiếu thuốc giai đoạn vừa rồi là rất trầm trọng ở tất cả các bệnh viện.
Thiếu các linh kiện cần thiết để thay cho bệnh nhân. Thì tôi cho đấy là một vấn đề mà tôi nghĩ là cái này nhân dân cả nước cũng đã biết, ngành y tế biết và chính phủ biết.
Cho nên Chính phủ phải chỉ đạo rằng càng khẩn trương bao nhiêu để ngành y tế phải có trách nhiệm làm thế nào đây để có đủ thuốc để điều trị cho bệnh nhân.
Để có đủ tất cả các linh kiện mà khi mà người ta phẫu thuật thì có đủ cái linh kiện để thay thế cho bệnh nhân, bởi vì đây là vấn đề rất là lớn.
Liên quan đến tính mạng người dân và liên quan đến những điều mà đã hiến định, tức là mọi người dân phải đều có quyền để hưởng những dịch vụ y tế hiện đại nhất và.
Cho nên là trong trường hợp này tôi cho đây là một vấn đề đang nổi cộm và chỗ nào cũng bàn tán, mà tôi nghĩ đây là vấn đề mà chính phủ đã nêu ra chỉ đạo.
Tôi nghĩ là Bộ Y tế phải khẩn trương có cái phương thức, có phương pháp để thực hiện cái chỉ đạo Chính phủ trong những ngày tới để có đủ thuốc và đủ các linh kiện mà để điều trị cho dân.
Để chữa bệnh cho dân, vì đây là vấn đề rất cần.
Từ phía Bộ Y tế thì cũng có cái sự thừa nhận rằng cái việc thiếu thuốc cũng như là vật tư y tế đang ảnh hưởng đến công tác chăm sóc và khám sức khỏe cho nhân dân.
Nhưng Bộ Y tế cũng chỉ ra rằng một trong những nguyên nhân chúng ta có thể nói đến đó chính là cái tâm lý sợ sai, sợ thanh tra kiểm tra và một số đơn vị địa phương.
Đã không dám thực hiện cái việc mua sắm đấu thầu trang thiết bị và vật tư y tế. Bà thì nghĩ sao về vấn đề này?
Trước hết phải nói cho trong hơn 2 năm vừa rồi thì phải nói là nhân dân đánh giá công rất cao của ngành y tế.
Các anh các chị đã.
Đã lăn mình, đã gồng mình lên để cùng với toàn bộ hệ thống chính trị để cứu dân cứu người trong lúc dịch bệnh, và đến bây giờ chúng ta trở lại cuộc sống gần như bình thường.
Phải nói là công ngành y tế rất lớn.
Tuy nhiên tôi cũng chia sẻ, tức là sau đấy thì lại có những vụ mà phải xử lý bắt tất cả gần như ở các tỉnh thành cái chuyện.
Giám đốc CDC về chuyện là liên quan đến cái vụ là mua trang thiết bị.
Thế và đặc biệt cái cú là gần đây là ở trên Bộ Y tế, tôi cho đấy là một cú sốc rất lớn, rộng lớn, không phải là đối riêng ngành y tế đâu.
Nhân dân cả nước.
Tuy nhiên tôi hoàn toàn hiểu rằng trước hết là đối với các anh các chị làm trong ngành y tế, một cuộc sống rất nặng.
Mà chúng tôi nghĩ rằng là tôi cũng chia sẻ tâm trạng ở trong Bộ Y tế chia làm hai trường phái.
Một trường phái thứ nhất là gồm tất cả các anh, các chị, các bác giáo sư, bác sĩ, tiến sĩ, điều dưỡng viên là người suốt cả đời đã tâm huyết với nghề rồi.
Cứu người và lăn lộn với nghề thì tâm trạng của họ là rất là xót xa, rất là bực dọc, thậm chí là rất là xấu hổ về chuyện này. Và cho nên là phải là.
Thế còn nửa lại.
Các anh các chị mà nhất là những khối làm quản lý thì đang dò lò dò, đang cân nhắc, đang phải suy nghĩ xem làm thế nào.
Một là mình sợ sai, cái tâm lý có.
Thế nhưng tôi nghĩ đây là có.
Nhưng tôi cho rằng là trong trường hợp này, thuốc chữa bệnh cho nhân dân thì tôi nghĩ cũng như là chúng ta phải tham gia cái trận đánh.
Dân cần thuốc để chữa bệnh, dân cần các linh kiện để thay thế.
Thì lúc này đây những người các đồng chí bên Bộ Y tế, tôi cho là những chiến sĩ vào cuộc rồi thì tôi biết rằng.
Có thể có giặc, giặc là gì? Giặc là có thể là có những cái sự mồi chài về tiền nong, về các thứ, tôi nghĩ là phải vượt lên.
Để làm thế nào đấy để chúng ta đánh thắng trận.
Thắng trận ở đây là gì?
Mua được thuốc cho dân, cho đủ dân.
Tôi lấy ví dụ dân đang đói mà thị trường có gạo, chúng ta lại có tiền.
Thế thì không có cớ gì mà chúng lại không tìm cách được mua được gạo tốt, gạo rẻ cho dân.
Điều đó để dân đói là chúng ta có lỗi.
Cũng như bây giờ ta để dân thiếu thuốc mà để chẳng may tính mạng của dân bị đe dọa, tôi cho đấy là chúng ta có lỗi.
Cho nên tôi nghĩ rằng việc này thì tôi biết tâm tư các anh các chị, tôi chia sẻ hoàn toàn, nhưng mà phải có cách khắc phục.
Vâng, cái tâm lý lo sợ như bà nói là cũng có, nhưng nó chỉ là một trong những cái phần nguyên nhân thôi.
Hiện tại thì chúng ta cũng đang có rất nhiều những cái chính sách pháp luật, những cái luật như là luật đấu thầu chẳng hạn.
Thế nhưng tại sao lại có cái điểm nghẽn?
Cái điểm nghẽn mà chúng ta cần phải xác định ở đây là gì?
Và cái vướng mắc trong thời gian qua là gì mà lại để dẫn đến cái tình trạng là thiếu vật tư và thiết bị y tế như vậy ạ?
Tôi cho rằng là trong cái gọi là cái đấu thầu thuốc thì nó liên quan đến rất nhiều các cái luật.
Như luật đầu tư, luật đấu thầu, rồi luật khám chữa bệnh, vân vân.
Tức nó liên quan rất nhiều.
Tôi nghĩ rằng trong giai đoạn rồi phải nói là chúng ta cũng đã cố rà soát để rút ngắn các cái quy trình lại.
Như tôi phải nói thẳng là hiện giờ vẫn có cái rườm rà.
Cho nên tôi nghĩ là một mặt Bộ Y tế phải xem lại, rà soát lại toàn bộ các cái văn bản liên quan đến đấu thầu thuốc.
Là sao cái nào mà nó không cần, nó bất cập thì đề nghị phải báo cáo ngay với chính phủ với trách nhiệm của mình.
Và thậm chí chính phủ nếu thấy cần sửa luật có thể báo cáo ngay với Quốc hội.
Để là tôi cho là thuốc với dân lúc này là cần vô cùng.
Thế cho nên không thể nào để chần chừ được nữa.
Mặc dù là có thể có khó khăn, có vướng mắc nhưng tôi nghĩ là vướng gì cũng có thể sửa được.
Vướng luật còn sửa được mà, cho nên có cái gì đâu.
Cho nên tôi cho là làm trước hết là Bộ Y tế phải khẳng định là rà soát luôn.
Và khẩn trương không có nghĩa là vội vàng.
Khẩn trương để làm chuyện này, để báo cáo với chính phủ, báo cáo Quốc hội để chúng ta sửa.
Thì chúng ta làm thế nào?
Quy trình đấu thầu thuốc nó vẫn đảm bảo chất lượng, vẫn đảm bảo giá cả.
Nhưng mà rút ngắn lại để người dân được nhờ.
Vâng, có một số những cái quan điểm như thế này.
Tức là từ những cái khâu bắt đầu từ luật.
Tuy nhiên là những cái trong luật đấu thầu thì sẽ có những cái quy định mà liên quan đến y tế chẳng hạn.
Thì chúng ta lại chưa có những cái quy định rõ ràng.
Trong cái đấy, sau khi mà được trình ra những cái cơ quan.
Thì nó lại bị vướng lại, bị kẹt lại ở cái khâu gọi là thẩm định.
Và khi mà chờ khi thẩm định mà khi để có thể được ký phê duyệt.
Thì nó lại là một cái khoảng thời gian rất dài nữa.
Thành ra cái tình trạng chậm trễ này nó cứ kéo dài.
Và thực sự là người dân cũng rất là mệt mỏi.
Và họ cũng than rằng là không biết là đến bao giờ tình trạng này mới có thể chấm dứt ạ.
Đấy là một điều có lẽ chúng ta cũng phải cân nhắc trong thời gian tới.
Đấy là một tồn tại trong thực tiễn.
Chúng ta phải nói những giai đoạn vừa rồi là Quốc hội đã ban hành rất nhiều luật.
Đấy là một cái tiến bộ rất lớn.
Tuy nhiên trong quá trình mà xây dựng luật thì cũng có chỗ nọ chỗ kia.
Có những chỗ mà chúng ta làm nó còn chưa đồng bộ.
Tức là bộ luật này nó lại chéo với luật khác.
Cho nên tôi nghĩ tôi đã nói trong trường hợp này.
Thứ nhất, tôi đề nghị Bộ Y tế phải rà soát lại ngay tất cả những văn bản liên quan đến đấu thầu thuốc của tất cả các bộ luật.
Xem cái nào bất cập, cái nào không, cái nào có thể thực hiện được.
Thì tôi nghĩ là phải báo cáo ngay với chính phủ và tôi nghĩ là phải để rút ngắn cái quy trình đấu thầu thuốc lại.
Như tôi nói, vẫn phải đảm bảo chất lượng, vẫn phải đảm bảo giá cả.
Nhưng rút ngắn cái thủ tục hành chính lại để cho nhanh.
Đấy là một.
Thứ hai tôi đề nghị là quy rõ trách nhiệm của từng khâu một.
Ví dụ cái này là thuộc Bộ Y tế, cái này là thuộc Bộ Tài chính, cái này thuộc Bộ Kế hoạch.
Phải quy rõ trách nhiệm từng khâu một.
Đến lúc chậm khâu nào thì chính phủ sẽ chỉ rõ là anh chậm đấy, anh phải chịu trách nhiệm với dân.
Chứ bởi vì tôi nghĩ rằng không thể để kéo dài tình trạng thiếu thuốc này được.
Cho nên là như là tôi nghĩ là phải thậm chí phải sửa luật và đưa vào luật khám chữa bệnh về cái chuyện đấu thầu thuốc này.
Và quy rõ trách nhiệm cho từng khâu một, từng giai đoạn một.
Và để làm thế nào đấy cho người dân có thuốc để điều trị.
Vâng ạ, và tại cuộc họp thường trực chính phủ với các đơn vị về giải pháp cung ứng thuốc, vật tư và bảo đảm nguồn lực cho ngành y tế vừa rồi.
Thì Thủ tướng Chính phủ cũng yêu cầu là các bộ ngành liên quan thì cần phải rà soát tổng thể các quy định liên quan đến mua sắm thuốc, trang thiết bị và vật tư y tế.
Vậy theo bà thì với các ban ngành hiện tại là mỗi ban ngành chúng ta cần phải thực hiện những giải pháp như thế nào để giải quyết sớm tình trạng trên?
Tôi nghĩ trước hết đầu tiên là về trách nhiệm về chất lượng về loại thuốc chủng loại là Bộ Y tế phải làm.
Xem thế nào. Thứ hai là ví dụ giá cả, Bộ Tài chính phải tham gia xem thế nào cho thích hợp.
Tôi nói giá cả đây là phải phù hợp với chất lượng chứ không phải là chất lượng mà đang vào ra, cho nên Bộ Tài chính phải tham gia.
Có những hội đồng thẩm định giá phải làm, nhưng mà làm cho nó khẩn trương.
Bộ Kế hoạch Đầu tư thì ghi vào kế hoạch bao nhiêu đấy cần như vậy, kế hoạch trong trường hợp này thì là sẽ nhập cái loại gì và nhập nào, ghi vào kế hoạch đi.
Mà trong trường hợp đấy tôi đề nghị là chính phủ chỉ đạo phải có cái lộ trình thực hiện cái kế hoạch đấy.
Chứ nếu không có thì cứ lại đầu năm đến cuối năm thì như thế rất chậm.
Tôi nghĩ là bây giờ khi chính phủ đã chỉ đạo rồi, đã chỉ rõ trách nhiệm của từng bộ.
Thì các bộ phải xây dựng, tự xây dựng kế hoạch và phải có lộ trình cụ thể thực hiện kế hoạch, báo cáo chính phủ.
Và chính phủ cứ trên cơ sở mà kiểm điểm thôi.
Tôi nghĩ là đặc biệt trong lĩnh vực y tế thì càng phải nhanh càng phải tốt.
Tôi như tôi nói, nhanh không nghĩa là vội, nhanh khẩn trương nhưng mà vẫn phải đảm bảo chất lượng, đảm bảo giá cả để có cái thuốc cho dân.
Chứ còn tôi nghĩ là đấu thầu cái khác có thể chậm được, chậm một vài tháng được, nhưng mà thuốc mà chậm một vài tháng thì tôi nghĩ không biết là tính mạng dân sẽ thế nào.
Vâng, và một cái câu hỏi cuối cùng có lẽ là người dân cũng rất là quan tâm là liệu rằng đến thời điểm nào.
Những cái quy định như thế nào, như thế này thì người dân sẽ có được một cái sự chăm sóc sức khỏe tốt nhất và đầy đủ nhất đối với những thiết bị vật tư y tế ạ?
Cái mục tiêu mà nâng cao chất lượng cuộc sống người dân đấy là xuyên suốt cái chỉ đạo của Đảng và Chính phủ Việt Nam.
Phải lấy cái chất lượng cuộc sống để làm cái thước đo, để là cái mục tiêu, cái hiệu quả của các cái ngành hoạt động thì đấy là cái rất cao rồi.
Trong đó có cái việc tức là cái hưởng thụ mặt dịch vụ y tế. Thế thì tôi đấy là.
Thế còn trong trường hợp này bây giờ tôi nghĩ là tôi hy vọng rằng.
Với cái sự chỉ đạo quyết liệt của Chính phủ, tức là chỉ rõ từng khâu từng ấy và đặc biệt giai đoạn hiện nay.
Và cái chuyện cái diễn biến của dịch bệnh nó cũng còn đang phức tạp, chưa phải.
Cho nên vấn đề sức khỏe của dân đây là vấn đề an sinh xã hội, sức khỏe của dân chính là vấn đề mục tiêu phát triển bền vững.
Cho nên tôi nghĩ rằng tôi tin và tôi cũng đề nghị chính phủ là chỉ đạo rõ ràng ra.
Từ giờ đến hết quý, hết tháng 7, hết tháng 8 rõ ràng ra và đề nghị phải công bố công khai cái lịch trình đấy để cho dân giám sát.
Bởi vì bây giờ đại hội 13 đã ghi rõ rồi, dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra, dân giám sát và dân thụ hưởng.
Tôi nghĩ đề nghị chính phủ chỉ đạo rõ là kể cả lộ trình, kể cả thời gian, kể cả nội dung công bố lên các phương tiện thông tin để.
Dân giám sát. Vâng ạ, rất cảm ơn những chia sẻ của giáo sư tiến sĩ Bùi Thị An trong chương trình ngày hôm nay.